Vào tối ngày 21 tháng 12 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc điện đàm cấp cao với đồng chí Miguel Díaz-Canel, Bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Cuba, Chủ tịch nước Cộng hòa Cuba.
Tham gia cuộc điện đàm có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Trung ương Đảng, đứng đầu một số ban bộ ngành hai nước.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ vui mừng điện đàm vào dịp quan trọng, đánh dấu một năm với nhiều hoạt động trao đổi hợp tác thiết thực, nhiều dấu mốc ý nghĩa trong quan hệ hai nước.
62 năm ngày hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao, 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Cuba, thể hiện sinh động tình đoàn kết thủy chung và mối quan hệ hữu nghị đặc biệt giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Cuba.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ vui mừng.
Về những phát triển tích cực trong quan hệ giữa hai đảng, hai nhà nước, khẳng định quan hệ đoàn kết hữu nghị đặc biệt, mẫu mực giữa hai đảng, hai nước, trao đổi những phương hướng nhằm tăng cường quan hệ song phương trong thời gian tới, nhất trí tăng cường hiểu biết, giúp đỡ lẫn nhau, duy trì trao đổi đoàn cấp cao và các cấp, tiếp tục trao đổi lý luận, kinh nghiệm, triển khai hiệu quả các thỏa thuận hợp tác trong các lĩnh vực có thế mạnh và nhu cầu như nông nghiệp, y tế, tăng cường phối hợp ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế.
Đồng chí Miguel Díaz Canel bày tỏ mong muốn các doanh nghiệp Việt Nam tăng cường đầu tư vào các dự án tại Cuba, nhất là trong các lĩnh vực sản xuất lương thực thực phẩm, hàng tiêu dùng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định Việt Nam đồng hành với sự nghiệp cách mạng chính nghĩa của nhân dân Cuba, luôn ghi nhớ câu nói bất hủ của lãnh đạo Fidel Castro, thể hiện tình cảm đặc biệt của Cuba dành cho Việt Nam.
Vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình, tái khẳng định phản đối chính sách bao vây cấm vận chống Cuba.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng trân trọng gửi lời mời đồng chí Raúl Castro và đồng chí Miguel Díaz Canel sớm sang thăm tại Việt Nam.
Đồng chí Miguel Díaz Canel cảm ơn và vui vẻ nhận lời mời.
Sáng nay, ngày 22 tháng 12, lễ đón chính thức Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam được tổ chức trọng thể tại Phủ Tổng thống Indonesia.
Tổng thống Joko Widodo đã chủ trì lễ đón cấp nhà nước Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Đúng 10 giờ, đoàn xe chở Chủ tịch nước từ cổng tiến vào phủ Tổng thống.
Ngay từ cổng của dinh tổng thống, đội nghi lễ gồm quân nhạc, kỵ binh và đội nghi lễ trong trang phục truyền thống đa màu sắc của Indonesia đã đón và dẫn đoàn vào dinh.
Trong tiếng nhạc chào mừng, Tổng thống Joko Widodo mời Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc bước lên bục danh dự, quân nhạc cử quốc thiều Việt Nam và quốc thiều Indonesia.
Cùng lúc đó, nhiều loạt đại bác chào mừng đã vang lên, thể hiện sự coi trọng chuyến thăm cấp nhà nước của Chủ tịch nước.
Xuân Phúc. Sau lễ đón, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp riêng và hội đàm cấp cao với Tổng thống Joko Widodo.
Đánh giá những kết quả hợp tác đạt được những năm qua, thảo luận định hướng làm sâu sắc hơn mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia.
Hai nhà lãnh đạo đã chứng kiến lãnh đạo một số bộ ngành ký kết các văn kiện hợp tác giữa hai nước.
Hai nhà lãnh đạo cũng có buổi gặp gỡ báo giới thông tin sơ bộ về kết quả hội đàm.
Sau đó, Tổng thống Joko Widodo chủ trì tiệc chiêu đãi cấp nhà nước Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Tháp tùng Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc thăm cấp nhà nước đến nước Cộng hòa Indonesia từ ngày 21 đến ngày 23 tháng 12.
Vào ngày 21 tháng 12, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc với ngài Agus Irianto, Tổng thanh tra cảnh sát, Phó Giám đốc Ủy ban Quốc gia về kiểm soát.
Ma túy Cộng hòa Indonesia. Hai bên thống nhất sẽ tiếp tục duy trì mở rộng các hoạt động hợp tác quốc tế về phòng chống tội phạm ma túy.
Giữa hai nước nói riêng, trong khu vực ASEAN nói chung nhằm đáp ứng nhu cầu thực tiễn với hình thức linh hoạt phù hợp với tình hình mới.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nêu rõ, Việt Nam và Indonesia đã hợp tác chặt chẽ trong các diễn đàn đa phương ASEAN về ma túy.
Hai nước cũng luôn chia sẻ lập trường chung về thái độ không khoan nhượng với ma túy và theo đuổi mục tiêu lâu dài.
Hướng tới một cộng đồng chung ASEAN không ma túy.
Thứ trưởng ghi nhận đánh giá cao những kết quả hợp tác tốt đẹp giữa Bộ Công an Việt Nam với Ủy ban Quốc gia về kiểm soát ma túy Cộng hòa Indonesia trong thời gian qua.
Trong khuôn khổ hợp tác đa phương, hai bên đã tích cực duy trì hợp tác, ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn, cơ chế hợp tác đa phương đặc biệt.
Trong khuôn khổ hội nghị cấp bộ trưởng ASEAN về vấn đề ma túy, hội nghị tư lệnh cảnh sát các nước ASEAN và các cơ chế hợp tác chính trị an ninh khác trong khu vực.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng bày tỏ tin tưởng bản ghi nhớ trong hợp tác đấu tranh với tội phạm buôn bán trái phép ma túy, chất hướng thần và tiền chất được ký kết sắp tới giữa hai nước.
Sẽ tạo tiền đề và cơ sở pháp lý quan trọng để cơ quan chức năng có các hoạt động hợp tác chặt chẽ và thiết thực hơn nữa.
Qua đó góp phần nâng cao hiệu quả công tác phối hợp ngăn chặn, trấn áp hiệu quả hoạt động tội phạm ma túy ở khu vực nói chung và tại hai nước nói riêng.
Đóng góp vào việc thúc đẩy, làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia.
Để thúc đẩy hợp tác triển khai bản ghi nhớ, tại buổi làm việc, hai bên thống nhất sẽ tiếp tục xây dựng triển khai có hiệu quả ba công ước quốc tế về kiểm soát ma túy.
Thường xuyên trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm trong đấu tranh phòng chống tội phạm, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy, nhất là qua đường biển.
Quản lý cập nhật danh mục các chất hướng thần, tiền chất theo quy định pháp luật về tội phạm ma túy của mỗi nước, nhằm mục tiêu hướng đến một cộng đồng chung ASEAN không ma túy.
Kịp thời trao đổi, chia sẻ thông tin nghiệp vụ cũng như các bài học kinh nghiệm thực tiễn tốt nhất trong đấu tranh với tội phạm ma túy.
Bên cạnh đó, tăng cường hoạt động phối hợp, hoạt động điều tra chung trong phòng chống tội phạm ma túy, hợp tác triển khai các chương trình, chiến dịch nâng cao nhận thức cho người dân.
Trước những hệ lụy do tội phạm ma túy gây ra, góp phần giữ gìn trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Hôm nay, Công an tỉnh Long An tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2022 và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2023.
Đến dự và chỉ đạo hội nghị có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Văn Được, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Long An.
Báo cáo kết quả công tác công an năm 2022 cho thấy, từ đầu năm 2022 đến nay.
Lực lượng công an các cấp trong tỉnh Long An đã giữ vững thế chủ động, nắm chắc tình hình, triển khai thực hiện có hiệu quả công tác phòng ngừa.
Đấu tranh với các loại tội phạm, tệ nạn xã hội, xác định địa bàn trọng điểm, phức tạp để tập trung chuyển hóa.
Nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Các mặt công tác xây dựng lực lượng, hậu cần tiếp tục được tăng cường, công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được duy trì và phát huy.
Qua đó đã góp phần giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Ghi nhận, đánh giá cao những kết quả mà Công an tỉnh Long An đạt được trong năm qua, chỉ đạo một số nội dung cần thực hiện trong năm 2023.
Trong đó, yêu cầu Công an tỉnh Long An cần làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Đặc biệt, thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Chủ động xây dựng kế hoạch, phương án bảo đảm an ninh trật tự gắn với phát triển kinh tế xã hội, mở rộng quan hệ đối ngoại.
Vào chiều ngày 21 tháng 12 tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp đoàn đại biểu.
Chức sắc tôn giáo, người có uy tín trong dân tộc thiểu số tỉnh Sóc Trăng đến thăm Bộ Công an.
Sóc Trăng là tỉnh có vị trí địa chính trị quan trọng ở các tỉnh phía Nam, với ba dân tộc chính là Kinh, Khmer, Hoa và dân tộc thiểu số khác.
Thời gian qua, các đại biểu người có uy tín, chức sắc tôn giáo tỉnh Sóc Trăng đã gương mẫu đi đầu, phát huy vai trò nòng cốt tuyên truyền.
Vận động, giáo dục đồng bào các dân tộc thiểu số chấp hành đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Nhất là đường lối phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh quốc phòng, tạo được sự đồng thuận trong giải quyết những vấn đề mâu thuẫn nội bộ nhân dân.
Giữa nhân dân với tổ chức tôn giáo và chính quyền các cấp.
Bên cạnh đó, góp phần tham gia xóa đói giảm nghèo, nâng cao đời sống vật chất, tinh thần, bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa truyền thống dân tộc, góp phần củng cố khối đoàn kết dân tộc.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao những thành tích của các đại biểu người có uy tín, chức sắc tôn giáo ở tỉnh Sóc Trăng đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời mong muốn thời gian tới, các đại biểu chức sắc Phật giáo tiếp tục kiên định phương châm đạo Pháp, dân tộc, chủ nghĩa xã hội và nêu cao tinh thần vận động tín đồ sống tốt đời, đẹp đạo, trân trọng gìn giữ, phát huy những giá trị truyền thống tốt đẹp của Phật giáo Việt Nam.
Các đại biểu người có uy tín vận động đồng bào giữ vững đoàn kết giữa các dân tộc, các tôn giáo, đoàn kết trong cộng đồng, dòng họ, giúp đỡ nhau trong đời sống sinh hoạt, tiếp tục vận động tín đồ, đồng bào thực hiện tốt các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước, nêu cao cảnh giác với mọi luận điệu, tuyên truyền xuyên tạc của kẻ địch và các phần tử xấu, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương, tiếp tục giúp đỡ lực lượng công an hoàn thành tốt nhiệm vụ.

Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến nhấn mạnh, đến ngày 1 tháng 1 năm 2023, theo quy định của luật cư trú thì sổ hộ khẩu, sổ tạm trú đã được cấp sẽ không còn giá trị, nên việc Ủy ban Pháp luật tổ chức phiên giải trình này là rất có ý nghĩa để đánh giá khả năng thực thi của quy định nêu trên và đề ra các giải pháp xử lý vướng mắc nếu có trên thực tiễn.
Báo cáo giải trình tại phiên làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nêu rõ, Bộ Công an đã chủ động đề nghị Chính phủ xây dựng, thực hiện đề án 06 về phát triển dữ liệu đến năm 2030.
trong đó phân công nhiệm vụ cho các cơ quan trung ương địa phương trong lộ trình từ hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi năm hai nghìn hai mươi sáu hai nghìn ba mươi
Giai đoạn vừa qua, các tiện ích được xây dựng và đưa vào sử dụng đã phục vụ hiệu quả nhu cầu liên quan của công dân, được người dân bước đầu đồng tình.
Tuy nhiên, việc còn có một số bộ, ngành địa phương chưa kết nối cơ sở dữ liệu là một thách thức khi thời hạn bỏ sổ hộ khẩu bằng giấy đang tới rất gần.
Hiện các cơ quan, bộ ngành địa phương đang nỗ lực khắc phục khó khăn.
Sớm hoàn thành các công việc. Đặc biệt trong ngày hôm nay, Chính phủ đã ký ban hành Nghị định 104 NDCP về sửa đổi.
Bổ sung một số điều của các nghị định liên quan đến nộp, xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú trong thực hiện thủ tục hành chính và cung cấp dịch vụ công.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 1 năm 2023, người dân không cần xác nhận bằng giấy, thay vào đó xác nhận trên môi trường điện tử, không cần sử dụng giấy tờ như trước đây.
Bộ Công an cũng triển khai 7 phương thức để trong thời gian quá độ, người dân có thể có nhiều công cụ khác nhau.
Thực hiện các thủ tục hành chính thay vì thực hiện trên môi trường điện tử.
Phát biểu kết luận phiên giải trình, Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật Hoàng Thanh Tùng đề nghị.
Chính phủ cần quan tâm chỉ đạo các bộ, ngành, chính quyền địa phương ra soát, sửa đổi kịp thời các văn bản quy phạm pháp luật.
Tiếp tục hoàn thiện cơ sở dữ liệu dân cư quốc gia, bám sát tiêu chí đã đề ra, tăng cường đầu tư xây dựng các cơ sở dữ liệu.
Sớm liên kết với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, tăng cường tuyên truyền, phổ biến cho người dân sử dụng thông tin công dân.
Thay thế khi thực hiện các giao dịch dân sự, thủ tục hành chính.
Với tinh thần chiến đấu kiên cường, quả cảm, mưu trí, sáng tạo, quân và dân ta đã đánh bại hoàn toàn cuộc tập kích đường không.
chiến lược chủ yếu bằng b năm mươi hai
B-52 của đế quốc Mỹ, làm nên chiến thắng lừng lẫy Hà Nội Điện Biên Phủ trên không.
Trong trận chiến đấu 12 ngày đêm lịch sử ấy, có sự đóng góp quan trọng của lực lượng công an nhân dân.
Trên lĩnh vực bảo vệ an ninh trật tự, bảo vệ tài sản của nhà nước, tính mạng tài sản của nhân dân.
50 năm trôi qua, đã ở cái tuổi xưa nay hiếm, nhưng trong ký ức của thiếu tá Hà Đình Thung.
Vẫn nhớ như in những mất mát đau thương trong trận chiến 12 ngày đêm.
Giờ đây, ông vẫn tự hào bởi đã cùng đồng đội góp một phần công sức làm nên chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ trên không.
Lúc bây giờ là mỗi đồng chí phụ trách một khối phố, lúc bây giờ là con số chỉ khoảng độ 15 đồng chí trở lại thôi.
Thế là mất độ khoảng chục đồng chí là cảnh sát khu vực, thế còn lại 4 đồng chí là trực ban.
Lúc bây giờ là không có cảnh sát hình sự.
Chủ yếu cảnh sát khu vực là quản lý số đối tượng tề ngụy và một số đối tượng hình sự hoạt động nổi.
Nhưng mà đến cái lúc mà chiến tranh ác liệt ấy thì vận động triệt để đi sơ tán.
Ở thời điểm đó, các chiến sĩ cảnh sát khu vực ngày đêm bám trụ, vừa nhận nhiệm vụ vận động đưa nhân dân đi sơ tán.
Vừa bảo vệ các điểm mục tiêu quan trọng.
Có đồng chí công an đã sẵn sàng hy sinh thân mình để cứu dân dưới làn bom đạn của kẻ thù.

28 tháng 12 thì bắt đầu nhiều tốp máy bay địch đánh phá khu lao động Mai Hương.
Thì bắt đầu là coi như là khu vực đã tàn phá coi như gần hết.
Phục vụ chiến đấu bây giờ chủ yếu là cảnh sát thôi chứ bảo vệ không còn ai nữa.
Thế là cứ thay nhau là khiêng người chết ra cái trường tiểu học Bạch Mai.
Sau khi kết thúc cái buổi đánh phá cái hôm 28 tháng 12 thì bắt đầu anh em tập trung về thì tắm giặt rồi ăn uống.
Xong cuối cùng là bắt đầu là viết tiểu sử và thành tích cho đồng chí Nguyễn Văn Uân.
Lúc bây giờ đồng chí cảnh sát khu vực là trung sĩ thôi.
Cũng như các đồng đội, Thiếu tướng Đỗ Văn Sơn khi đó mới 19 tuổi.
Là chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Ông và đồng đội luôn sẵn sàng trực chiến để tiếp nhận, xử lý thông tin.
Kịp thời có mặt tại hiện trường, bất chấp bom rơi.
Dập tắt các đám cháy, cứu thương, cứu sập.
Bảo vệ tính mạng của nhân dân và tài sản của nhà nước.
Trong suốt 12 ngày đêm đó thì lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy.
Cùng với các lực lượng khác, đặc biệt là quân đội.
Cũng thường trực chiến đấu rất là căng thẳng.
Và sẵn sàng chiến đấu đi chữa cháy.
Tất cả những vụ cháy xảy ra.
Tôi vẫn nhớ không thể quên được những hình ảnh nhìn lên bầu trời.
Tất cả những cái đường đạn tên lửa.
Rồi pháo cao xạ của bộ đội ta bắn rực trời.